Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam nhập khẩu gần 1,5 tỷ kWh điện từ Lào.
Lãi suất tiền gửi cao nhất là 8,6% một năm dịp Tết Nguyên đán.
Sát Tết, nhiều mặt hàng ồ ạt tăng giá.
Đây là những nội dung chính sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.